Ngân hàng Nhà nước đã thực hiện việc siết lại giới hạn dùng vốn ngắn hạn cho vay chung dài hạn của các ngân hàng.
Theo lộ trình 3 năm, bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Cụ thể, Ngân hàng Nhà nước đã ban hành thông tư số 22 năm 2019 quy định các giới hạn, tỷ lệ bảo đảm an toàn.
Trong hoạt động của ngân hàng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài theo lộ trình giảm dần tỷ lệ tối đa.
Của nguồn vốn ngắn hạn được sử dụng để cho vay chung và dài hạn như sau.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến ngày 30 tháng 9 năm 2020, tỷ lệ này là 40%.
Từ ngày 1 tháng 10 năm 2020 đến ngày 30 tháng 9 năm 2021 là 37%.
Từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 đến ngày 30 tháng 9 năm 2022 là 34.
Kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2022 sẽ giảm xuống còn.
Bên cạnh việc giảm tỷ lệ vốn ngắn hạn và cho vay chung và dài hạn.
Ngân hàng Nhà nước còn tăng hệ số rủi ro.
Khi kinh doanh bất động sản từ 150% lên 200%.
Đối với các khoản vay cá nhân phục vụ đời sống mà tổng số tiền cho vay từ 4 tỷ đồng trở lên.
Sẽ bị áp hệ số rủi ro một trăm linh.
Có hiệu lực từ ngày đầu năm 2020 và sau đó sẽ nâng lên 150% kể từ đầu năm 2021.